Trao đổi với Dinh, tiến sĩ Ki Dong Park, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam cho biết.
Chưa thể khẳng định chắc chắn Omicron dễ lây lan hơn so với các biến chủng khác.
Bao gồm cả biến chủng thống trị các ca bệnh hiện nay, Delta hay không.
Theo Reuters, tính từ ngày 8 tháng 12, có 57 quốc gia đã báo cáo có ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trưởng đại diện WHO tại Việt Nam dự kiến sẽ có thêm nhiều quốc gia báo cáo các trường hợp mới.
Khi họ tăng cường giám sát và phân tích.
Để đón đầu khả năng biến chủng Omicron xuất hiện, đại diện WHO đề xuất Việt Nam nên thực hiện.
Bốn nhóm giải pháp chính, đó là tăng cường giám sát và giải trình tự gen các ca bệnh.
Tiếp tục tuân thủ 5K và nâng cao độ bao phủ vaccine.
Củng cố hệ thống y tế, bảo đảm công tác truyền thông xuyên suốt.
WHO đã chỉ định Omicron, tên cũ là B1.1.529, là biến chủng đáng lo ngại.
Trên cơ sở khuyến nghị từ nhóm tư vấn kỹ thuật của WHO.
Về sự tiến hóa của virus.
Quyết định này dựa trên bằng chứng mới đây từ Nam Phi cho thấy.
Biến chủng mới đã gây ra sự thay đổi bất lợi trong dịch tễ học COVID-19.
Theo ông Ki Dong Park.
Bàn về cách chuẩn bị ứng phó với biến chủng Omicron, đại diện WHO đề xuất.
Trước mắt, Việt Nam cần tăng cường giám sát.
Bao gồm giải trình tự gen của các biến chủng SARS-CoV-2 đang lưu hành.
Gửi trình tự bộ gen đầy đủ cùng siêu dữ liệu liên quan đến cơ sở dữ liệu có sẵn công khai.
Như tổ chức sáng kiến chia sẻ toàn bộ dữ liệu về cúm mùa.
Bên cạnh đó, ông nhận định việc đạt được tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 cao.
Ở tất cả các nhóm dân số đủ điều kiện tiêm chủng.
Kết hợp với việc thực hiện các biện pháp 5K là biện pháp hiệu quả nhất.
Để cứu sống nhiều người trong đại dịch.
Điều tối quan trọng là tất cả các nhóm dễ bị tổn thương ở khắp mọi nơi.
Bao gồm nhân viên y tế và người cao tuổi, phải được tiêm chủng đầy đủ, ông Park cho biết.
Việc tiêm đủ liều cơ bản đóng vai trò quan trọng nhất trong việc giảm thiểu số ca mắc.
Tử vong và lây lan dịch bệnh, bao gồm cả với biến chủng Omicron.
Theo ông, ở tất cả các quốc gia, các trường hợp mắc và tử vong.
Chủ yếu xảy ra ở những người chưa được tiêm chủng.
Vì vậy, dù đối mặt với biến chủng nào, dựa trên lời khuyên từ nhóm chuyên gia.
Tư vấn chiến lược về tiêm chủng vào ngày 25 tháng 10, WHO khuyến cáo.
Những người có hệ miễn dịch bị suy giảm từ trung bình đến nặng.
Nên được tiêm bổ sung một mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Như một phần của mũi tiêm cơ bản mở rộng.
Đây là những đối tượng ít có khả năng đáp ứng miễn dịch đầy đủ với liều vaccine chính cơ bản.
Họ cũng có nhiều khả năng tiến triển bệnh nặng sau khi mắc COVID-19.
Bên cạnh đó, ông Park khuyến nghị Việt Nam nên tiếp tục tăng cường năng lực y tế.
Và sức khỏe cộng đồng, cùng với phối hợp tốt hệ thống chuyển tuyến bệnh nhân.
Từ chăm sóc ban đầu đến chăm sóc đặc biệt để quản lý sự gia tăng các ca bệnh.
Cuối cùng, công tác truyền thông với công chúng cần chính xác, kịp thời và minh bạch.
Để người dân đưa ra quyết định sáng suốt nhằm bảo vệ bản thân và gia đình.
WHO sẽ tiếp tục làm việc với chính phủ Việt Nam để lập kế hoạch và chuyển đổi.
Hướng tới việc COVID-19 trở thành bệnh đặc hữu.
Đồng thời học cách chung sống an toàn với virus về lâu dài.
Ngay cả khi chúng ta chứng kiến những đợt bùng phát dịch mới trong tương lai, ông Park chia sẻ.
Điều này bao gồm tập trung bảo vệ những đối tượng dễ bị tổn thương.
Và tránh tình trạng vượt lằn ranh đỏ khi các dịch vụ y tế bị quá tải, ông nhấn mạnh thêm.
Chia sẻ thêm với Dinh những đánh giá ban đầu về Omicron.
Ông Park chỉ ra 6 khía cạnh cần lưu ý ở biến chủng này.
Trước hết, về khả năng lây lan, vẫn chưa rõ ràng liệu biến chủng Omicron.
Có dễ lây lan hơn so với Delta hay không.
Sẽ mất một thời gian nữa trước khi chúng ta biết điều này, ông Park cho hay.
Về mức độ nghiêm trọng của bệnh, hiện nay vẫn chưa thể khẳng định chắc chắn.
Nhiễm Omicron có gây ra bệnh nặng hơn so với nhiễm.
Các biến chủng khác bao gồm Delta hay không.
Tuy nhiên, theo ông Park, một số báo cáo ban đầu cho thấy biến chủng này.
Có thể gây bệnh nhẹ hơn, nhưng vẫn còn quá sớm để nói chắc chắn bất cứ điều gì.
Về nguy cơ tái nhiễm, bằng chứng sơ bộ cho thấy Omicron có thể làm tăng nguy cơ tái nhiễm.
Tức là những người đã từng mắc COVID-19 có thể bị tái nhiễm dễ dàng với Omicron.
So với các biến chủng đáng lo ngại khác.
Tuy nhiên, thông tin về khía cạnh này vẫn còn hạn chế.
Dự kiến được làm sáng tỏ hơn trong những tuần tới.
Ngoài ra, ông Park cho biết.
WHO đang làm việc với các đối tác kỹ thuật để hiểu tác động tiềm tàng.
Của biến chủng Omicron đối với vaccine.
Chúng tôi chưa có bằng chứng nào cho thấy sự thay đổi hiệu quả của vaccine.
Nhưng chúng ta cần chuẩn bị cho tình huống đó, ông Park chia sẻ.
Đại diện WHO cho biết các xét nghiệm PCR được sử dụng rộng rãi.
Sẽ tiếp tục phát hiện ra các ca mắc, bao gồm với cả trường hợp nhiễm Omicron.
Song song với đó là quá trình nghiên cứu để xác định xem.
Liệu biến chủng có bất kỳ ảnh hưởng nào đến các loại xét nghiệm khác.
Bao gồm cả xét nghiệm kháng nguyên nhanh hay.
Về các phương pháp điều trị hiện tại, corticosteroid và thuốc ức chế thụ thể IL-6.
Vẫn có hiệu quả trong điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Các phương pháp điều trị khác sẽ được đánh giá để xem chúng có còn hiệu quả hay không.
Trước những thay đổi ở một số bộ phận của virus trong biến chủng Omicron không?
Ông Park thông tin thêm.
Trong khi Việt Nam chưa chính thức có động thái đóng cửa biên giới.
Với các quốc gia xuất hiện biến chủng mới.
Nhiều nước trên thế giới có xu hướng siết chặt nhập cảnh.
Và mở rộng biện pháp cách ly bắt buộc.
Giữa lúc chạy đua giải mã biến chủng Omicron.
Theo đại diện WHO, các biện pháp kiểm soát biên giới.
Có thể chỉ hoãn trình virus xâm nhập và câu giờ.
Nhưng mọi quốc gia và cộng đồng cần phải chuẩn bị cho những đợt tăng ca mắc COVID-19 mới.
Các lệnh cấm đi lại sẽ không ngăn được sự lây lan toàn cầu của biến chủng Omicron.
Chúng tạo ra gánh nặng cho cuộc sống và sinh kế, ông Park nhận định.
Dựa trên thông tin hiện tại, không có bằng chứng cho thấy.
Biến chủng Omicron có thời gian ủ bệnh lâu hơn so với các trường hợp nhiễm biến chủng khác.
Bao gồm cả Delta, ông nói thêm.
Biến chủng Omicron có đến 60 đột biến so với biến thể Vũ Hán ban đầu.
Omicron có thể lây lan nhanh.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cho rằng Omicron có thể là vaccine tự nhiên.
Là khởi đầu cho đoạn kết cơn ác mộng COVID-19.
Rất nhiều người dân có câu hỏi và lo ngại trước thông tin về biến chủng Omicron mới xuất hiện.
Bài viết của tiến sĩ bác sĩ Trần Bá Thoại bao gồm những thông tin cập nhật.
Về biến chủng Omicron.
Ngày 11 tháng 11, có 120 mẫu xét nghiệm biến chủng SARS-CoV-2 chưa từng thấy.
Được gọi là B1.1.529, đầu tiên được phát hiện ở Gauteng, Nam Phi.
Đến ngày 28 tháng 11, số bệnh nhân đã tăng vọt lên 2.038 ca.
Ngày 25 tháng 11, Tulio de Oliveira, giám đốc CDC Nam Phi.
Chuyển thông tin về biến chủng mới đến Tổng thống Nam Phi.
Cyril Ramaphosa. Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Y tế và các nhà khoa học Nam Phi.
Công bố những phát hiện của họ.
Một ngày sau, ngày 26 tháng 11, WHO đặt tên biến chủng là Omicron.
Và nhanh chóng xếp vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Đến nay, biến chủng Omicron đã lây lan đến 50 quốc gia trên thế giới.
Các nhà khoa học cho biết sẽ cần thời gian để theo dõi và phân tích.
Về những đột biến của biến chủng Omicron này.
Biến chủng Omicron có đến 60 đột biến so với biến thể Vũ Hán ban đầu.
Đột biến không mã hóa, 8 đột biến đồng nghĩa và 2 đột biến không mã hóa.
Quan trọng là 32 đột biến về protein gai S là yếu tố kháng nguyên chính.
Của các loại vaccine.
Nhiều đột biến trong số đó đã không được quan sát thấy ở các biến chủng khác.
Vì quá nhiều đột biến, các chuyên gia dịch tễ, lâm sàng rất lo ngại rằng.
Omicron có thể lây lan nhanh, trốn né miễn dịch và khả năng kháng vaccine.
Ngay từ đầu, WHO đã đánh giá Omicron là biến chủng đáng lo ngại.
Ở Nam Phi, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 3 tháng 12.
Số ca mắc covid mười chín đã tăng lên gần 7 lần.
Lên tới hơn 16.000 ca trên ngày.
Đến 80% ca nhập viện là những người trẻ tuổi.
Nguy cơ tái nhiễm với Omicron cao hơn 3 lần so với Delta và Beta.
May mắn là dù số ca nhiễm tăng mạnh nhưng chưa ghi nhận ca tử vong nào.
Do biến thể Omicron.
Một số nghiên cứu cho rằng Omicron lây lan gấp 5, 6 lần Delta.
Đến nay, nhiều nghiên cứu, khảo sát đa trung tâm, đa quốc gia cho thấy.
Các vaccine đang sử dụng vẫn có tác dụng phòng vệ với biến chủng Omicron này.
Hiện có một số ý kiến tích cực.
Có cơ sở về sự xuất hiện biến chủng Omicron như sau.
Tiến sĩ Anurag Agrawal, chuyên gia giải trình tự gen của Ấn Độ.
Nhận định bất kỳ nghiên cứu nào kết luận rằng biến thể Omicron.
Có khả năng lây truyền cao hơn 6 lần so với biến chủng Delta là sai khoa học.
Và dù biến chủng Omicron chứa những đột biến nguy hiểm.
Khả năng miễn dịch hiện tại bị suy giảm đáng kể trước biến thể mới.
Tuy nhiên, việc sử dụng đồ thị để biểu thị khả năng lây truyền của Omicron.
Là điều sai khoa học.
Nhiều chuyên gia cho rằng Omicron là khởi đầu cho đoạn kết cơn ác mộng COVID-19.
Theo các chuyên gia này, biến chủng lây lan nhanh nhưng gây bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Cuối cùng sẽ đánh biển người chủng Delta và gây miễn dịch cộng đồng.
Đặc biệt, các chuyên gia Nga đưa ra nhận định đáng lưu tâm.
Biến thể Omicron có thể là vaccine tự nhiên.
Trong 6 cách phát triển vaccine phòng bệnh lây nhiễm.
Vaccine giảm động lực là một trong số này.
Đã có vaccine giảm động lực đang được sử dụng rộng rãi.
Điển hình nhất là vaccine ngừa bệnh bại liệt Sabin.
Liên tưởng đến vaccine ngừa đậu mùa, vaccine đầu tiên của nhân loại.
Do Edward Jenner phát minh bằng cách dùng virus đậu bò yếu hơn virus đậu mùa nhiều làm vaccine.
Các chuyên gia Nga hy vọng Omicron dễ lây nhiễm hơn nhưng nhẹ hơn.
Khiến chúng giống như một loại vaccine giảm động lực.
Một chế phẩm có chứa virus sống nhưng đã.